Cho người dân, Công an phường Trần Phú, thành phố Quảng Ngãi đã công khai số điện thoại đường dây nóng để tiếp nhận và xử lý tin báo nhanh chóng và kịp thời hơn.
Theo lời kể của ông Trần Kim, chủ nhà trọ ở tổ 21, phường Trần Phú, thành phố Quảng Ngãi, vào khoảng tháng 4 năm 2015.
Tại đây đã xảy ra ẩu đả giữa hai nhóm thanh niên, gây mất trật tự công cộng.
Ngay tức khắc, ông Kim đã liên lạc theo số điện thoại đường dây nóng của công an phường Trần Phú.
Chưa đầy 10 phút sau, lực lượng công an đã có mặt và giải quyết ổn thỏa tình hình.
Việc công khai số điện thoại của lực lượng công an đã rất hữu ích cho người dân trong giải quyết tình hình có liên quan đến an ninh trật tự.
Tố giác tội phạm và các tệ nạn xã hội.
Cái danh bạ điện thoại của đường dây nóng là tạo được cái thuận lợi là cái công tác phối kết hợp giữa công an phường với các lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi.
Để phòng chống tội phạm đạt cái hiệu quả rất là cao. Để phòng chống các cái tệ nạn xã hội kịp thời.
Khi có sự việc xảy ra thì các hộ công dân.
Bức xúc là có thể là bám lấy cái danh bạ điện thoại để gọi trực tiếp ngay 113 hoặc phòng cháy hoặc là công an phường, hết sức là kịp thời.
Ông Nguyễn Đình Dung, quê ở Hải Dương, ông thỉnh thoảng vào Quảng Ngãi để thăm con cháu.
Tuy môi trường khác lạ nhưng ông hoàn toàn yên tâm khi đến Quảng Ngãi vì ông đã nắm được số điện thoại của công an.
Hễ có việc gì, ông có thể nhanh chóng điện thoại nhờ hỗ trợ.
Không có những cái mà đường dây nóng để mà thông tin cho ngành các anh.
Để mà hoạt động gọi là khu vực an ninh như thế này là chúng tôi rất là cảm thấy phấn khởi và đồng thời yên tâm hơn nhiều.
Việc công khai số điện thoại đường dây nóng đã được triển khai trong vòng một năm qua.
Những số điện thoại này được cung cấp đến từng hộ dân và được gắn biển ở các nơi công cộng.
Thông qua đường dây nóng này, người dân đã cung cấp cho công an phường Trần Phú hơn 100 nguồn tin có giá trị.
Và những ý kiến đóng góp thiết thực về thái độ, lễ tiết, tác phong của cán bộ chiến sĩ.
Khi tiếp xúc với nhân dân.
Góp phần xây dựng lực lượng công an ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Trong thời gian tới là công an phường Trần Phú sẽ tham mưu ngay cho lãnh đạo công an thành phố.
Để triển khai tiếp tục là trong cái vấn đề mà gắn bản thông báo cho các tụ điểm phức tạp và trọng điểm.
Đặc biệt là khu vực đê bao và làm một số bảng hiệu để gửi cho từng hộ gia đình.
Trong khu vực để khi sự việc về liên quan về an ninh trật tự hoặc là về tội phạm truy nã để người dân kịp thời và thông báo đến cơ quan chức năng, đặc biệt là lực lượng công an phường, chính quyền địa phương.
Có thể khẳng định rằng, việc công khai số điện thoại đường dây nóng đã đạt được những kết quả tích cực.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, được nhân dân đồng tình ủng hộ.
Các đơn vị địa phương cần học tập làm theo để huy động sức mạnh nhân dân.
Trong đấu tranh, tố giác tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Tin quốc tế, các quan chức y tế cấp cao và nhân chứng cho biết.
Vào ngày hôm qua, ít nhất 21 người đã thiệt mạng và khoảng 100 người khác bị thương.
Trong một vụ tấn công của người Hồi giáo nhằm vào khu vực của người Cơ đốc giáo.
Ở thủ đô Bangui của Cộng hòa Trung Phi.
Theo các nhân chứng, vụ tấn công trên diễn ra sau khi một người đàn ông Hồi giáo.
Bị sát hại và thi thể được tìm thấy trên phố.
Những người Hồi giáo đã rời thành trì của mình tại quận 3 của Bangui.
Và sử dụng các vũ khí tự động để tấn công quận 5.
Khu vực có người Cơ đốc giáo chiếm đa số.
Đây là vụ bạo lực tồi tệ nhất trong năm nay ở Bangui.
Nơi được lực lượng gìn giữ hòa bình của Pháp và Liên Hợp Quốc hỗ trợ đảm bảo an ninh.
Bị lực lượng nổi dậy Seleka lật đổ hồi tháng 3 năm 2013.
Bạo lực đã khiến ít nhất 5.000 người dân Cộng hòa Trung Phi thiệt mạng.
Gần 440.000 người phải di tản sang các khu vực khác trong nước.
Người phải xin tị nạn tại các quốc gia láng giềng.
Vào trưa hôm qua theo giờ địa phương.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra tại nhà thờ Hồi giáo được cho là lớn nhất Tây Âu.
Theo cảnh sát địa phương, thì vụ cháy xảy ra vào lúc 11 h 30 phút hôm qua.
Tại thánh đường Baitul Futuh, phía nam thủ đô London của Anh.
Ngọn lửa bốc cao từ tầng thứ nhất của tòa nhà và tạo cột khói lớn.
Ngay sau khi hỏa hoạn xảy ra, khoảng 70 lính và 10 chiếc xe cứu hỏa.
Đã được huy động tới hiện trường.
Cảnh sát cũng đã sơ tán toàn bộ mọi người ra khỏi tòa thánh đường đang bốc cháy.
Đồng thời cho phong tỏa một số con đường trong khu vực.
Hiện giới chức Anh đang điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Viện Công tố Thụy Sĩ hôm 25 tháng 9 vừa qua đã tiến hành điều tra hình sự.
Đối với Chủ tịch Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA Sepp Blatter.
Khám xét văn phòng của ông, đồng thời thẩm vấn Chủ tịch Liên đoàn bóng đá.
Châu Âu UEFA Michel Platini.
Hồ sơ hình sự chống lại ông Sepp Blatter đã được mở vào hôm 24 tháng 9.
Với nghi ngờ ông này thiếu quản lý dẫn đến. Tới khu vực.
Vẫn phổ biến ít mưa, nắng nhiều, tuy nhiên nắng nóng có xu hướng suy giảm dần.
Nhiệt độ tối cao dao động xung quanh ngưỡng từ 32 đến 35 độ.
Khoảng từ ngày 30, trời chuyển nhiều mây và có mưa rào và dông.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, 2 ngày tới trời mây thay đổi.
Có mưa vài nơi, ngày nắng.
Sang đến ngày 30, khối không khí mát ở phía Bắc đẩy dịch dần xuống.
Kết hợp với rãnh thấp có trục vắt qua khu vực Nam Trung Bộ.
Toàn khu vực thời tiết sẽ chuyển nhiều mây hơn.
Chiều tối có mưa rào và dông rải rác, nhiệt độ dao động từ 33 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết trong 3 ngày tới trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Có mưa rào và dông rải rác, đề phòng khả năng có tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông.
Nhiệt độ là từ 28 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh Nam Bộ, trong 3 ngày tới, đới gió Tây Nam tiếp tục chi phối khu vực.
Nên mưa rào và dông còn xảy ra nhiều từ diện rải rác đến nhiều nơi.
Tập trung chính trong thời điểm chiều tối đến đêm.
Nhiệt độ phổ biến ít biến đổi.
Trong 3 ngày đầu tuần tới với nhiệt độ cao nhất dao động từ 31 đến 32 độ. Bản tin 113.